Liên quan đến vụ án sử dụng mạng Internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền do Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ thụ lý điều tra.
Ngày 9 tháng 4 năm 2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành các biện pháp tố tụng đối với.
Khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam về các tội tổ chức đánh bạc và tội mua bán trái phép hóa đơn đối với Châu Nguyên Anh, sinh năm 1979, trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Chức vụ Giám đốc điều hành Công ty Cổ phần Thanh toán Điện tử VNPT và Phạm Quang Minh, sinh năm 1984, thường trú tại Yên Lãng, Đống Đa, Hà Nội, chức vụ Giám đốc kinh doanh Công ty Cổ phần Thanh toán Điện tử VNPT.
Khởi tố bị can và bắt bị can để tạm giam về tội mua bán trái phép hóa đơn đối với Nguyễn Đình Chiến, sinh năm 1976, thường trú tại phường Đồng Mai, quận Hà Đông, Hà Nội, chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Đầu tư và Phát triển HQ Việt Nam, sau đổi tên thành Công ty Cổ phần Công nghệ TNC Việt Nam, đồng thời là Phó Giám đốc Công ty Cổ phần TC, CT và T, Phó Giám đốc Công ty Phân phối thẻ Việt Nam.
Khởi tố bị can về tội mua bán trái phép hóa đơn và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Anh Tuấn, sinh năm 1983, thường trú tại phường Yên Nghĩa, quận Hà Đông, Hà Nội, chức vụ Giám đốc Công ty Cổ phần Công nghệ TNC.
Các đối tượng Châu Nguyên Anh, Phạm Quang Minh, Nguyễn Đình Chiến và Lê Anh Tuấn bị khởi tố điều tra do có liên quan đến hoạt động cung cấp dịch vụ nạp tiền đánh bạc bằng thẻ cào cho đường dây tổ chức đánh bạc Rigvip Tip Club.
Và mua bán trái phép hóa đơn nhằm hợp thức hóa số tiền do phạm tội mà có.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã thực hiện các lệnh khám xét nơi làm việc của những bị can trên để thu giữ tài liệu, đồ vật, phương tiện điện tử và dữ liệu điện tử có liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.